Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị quân chính toàn quân.
6 tháng đầu năm 2022, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dự và chỉ đạo hội nghị.
Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị.
Quân đội Nhân dân Việt Nam cùng các đồng chí lãnh đạo Văn phòng Chính phủ, lãnh đạo các bộ ngoại giao.
Bộ Tài chính, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Tài nguyên và Môi trường và Bộ Thông tin và Truyền thông.
Sự hội nghị về phía Bộ Công an có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tháng đầu năm 2022, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng lãnh đạo chỉ đạo toàn quân nỗ lực phấn đấu.
Hoàn thành toàn diện các nhiệm vụ, nổi bật đó là thường xuyên nắm chắc, dự báo đúng tình hình.
Kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước, xử lý linh hoạt hiệu quả các tình huống.
Không để bị động bất ngờ, nhất là chủ trương, đối sách bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, biên giới, biển đảo.
Chủ động phối hợp, phát huy sức mạnh tổng hợp, huy động hiệu quả các nguồn lực.
Xây dựng củng cố nền quốc phòng toàn dân, phòng thủ quân khu, khu vực phòng thủ các cấp.
Toàn quân duy trì nghiêm trực sẵn sàng chiến đấu, quản lý chặt chẽ vùng trời, vùng biển, biên giới, nội địa.
Chủ động phương án, chuẩn bị tốt lực lượng, phương tiện, phòng chống thiên tai, dịch bệnh, cứu hộ cứu nạn.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính biểu dương những thành tích.
Mà Bộ Quốc phòng và cán bộ chiến sĩ đạt được trong 6 tháng đầu năm, góp phần ổn định chính trị xã hội.
Tạo môi trường thuận lợi để thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Trong 6 tháng cuối năm, Thủ tướng đề nghị Bộ Quốc phòng thực hiện tốt nhiệm vụ trọng tâm nhất là bảo vệ độc lập.
Chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ, giữ vững ổn định chính trị, góp phần giữ vững trật tự an toàn xã hội.
Bảo vệ vững chắc vùng trời, vùng biển, vùng biên cương của Tổ quốc.
Đồng thời thực hiện tốt chức năng đội quân chiến đấu, đội quân công tác, đội quân lao động sản xuất.
Để góp phần xây dựng nền kinh tế độc lập tự chủ, góp phần đảm bảo ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng.
Đồng thời, Thủ tướng nhấn mạnh nhiệm vụ tập trung công tác xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh.
Nâng cao năng lực, sức chiến đấu của tổ chức Đảng và đảng viên, góp phần phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Vừa chống giặc ngoại xâm, vừa chống giặc nội xâm.